Khu rừng thông ở xã Thủy Bằng, thành phố Huế bất ngờ bốc cháy, lực lượng chức năng sau đó đã nhanh chóng khống chế và tạm giữ một nghi phạm.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 16 tháng 8, rừng thông tại xã Thủy Bằng, thành phố Huế bất ngờ bùng cháy.
Nhận được thông tin, lực lượng chức năng cùng với xe chuyên dụng nhanh chóng có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Do phát hiện kịp thời nên lực lượng chức năng đã không chế đám cháy ngay sau đó.
Diện tích rừng bị cháy được xác định là khoảng 200 m hai.
Sau vụ cháy, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện một nghi phạm nên tạm giữ và chuyển giao cho công an thành phố Huế để điều tra làm rõ.